Thành phố Cần Thơ hiện có 223 hợp tác xã và 1.349 tổ hợp tác hoạt động trong lĩnh vực nông nghiệp, tiểu thủ công nghiệp, vận tải, xây dựng, thương mại dịch vụ và quỹ tín dụng.
Trong đó có nhiều hợp tác xã chuyên sản xuất lúa giống, nuôi cá tra xuất khẩu, đạt doanh thu và lợi nhuận cao, góp phần nâng cao thu nhập cho các thành viên.
Đến nay, Cần Thơ có khoảng 72% hợp tác xã đã chuyển đổi hoạt động theo luật hợp tác xã năm 2013.
Tuy nhiên, hoạt động của các hợp tác xã cũng gặp không ít những khó khăn, nhất là các hợp tác xã chuyên trồng cây ăn trái, sản xuất rau củ quả sạch, khó tìm thị trường tiêu thụ ổn định, giá cả bấp bênh, năng lực quản lý của cán bộ tại nhiều hợp tác xã còn hạn chế.
Để nâng cao năng lực hoạt động của các mô hình hợp tác xã kiểu mới, Liên minh Hợp tác xã thành phố Cần Thơ tập trung triển khai các lớp tập huấn, bồi dưỡng về kiến thức kinh tế tập thể cho các hợp tác xã tại các xã, phường.
Từ đó giúp các hợp tác xã nâng cao năng lực, hoạt động theo mô hình hợp tác xã kiểu mới, góp phần gia tăng chuỗi giá trị hàng hóa, tăng thu nhập cho nông dân, nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể trên địa bàn thành phố.